Đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã đến thăm, tặng quà và chúc Tết Chôl Chnăm Thmây năm 2019 tại chùa Bốn Mặt nằm ở ấp Phước Thuận, xã Phú Tân, huyện Châu Thành, tỉnh Sóc Trăng.
Vui mừng trước những đổi thay tích cực mọi mặt của đời sống của đồng bào dân tộc Khmer Nam Bộ nói chung và đồng bào Khmer Sóc Trăng nói riêng, đồng chí Trần Thanh Mẫn đánh giá cao những đóng góp của các vị hòa thượng, thượng tọa, sư sãi, A cha, đồng bào Khmer thực hiện tốt đường lối, chủ trương của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước, tích cực tham gia các phong trào thi đua yêu nước, các cuộc vận động do Mặt trận Tổ quốc phát động, tích cực xây dựng nông thôn mới, đô thị văn minh, giảm nghèo bền vững.
Từ đó góp phần tăng cường khối đại đoàn kết toàn dân tộc, xây dựng quê hương đất nước ngày càng phát triển.
Dịp này, đồng chí Trần Thanh Mẫn đã trao quà chúc Tết các cán bộ hưu trí Khmer tiêu biểu, trao nhà đại đoàn kết cho 5 hộ nghèo ở huyện Châu Thành, tỉnh Sóc Trăng.